Thưa quý vị, tại Hà Nội, nhiều người cũng đã quen với hình ảnh nước sông Tô Lịch thường xuyên bị ô nhiễm.
Trong những năm qua, nhiều giải pháp đã được bàn thảo, thậm chí là thử nghiệm để cứu sông Tô Lịch khỏi tình cảnh ngày càng ô nhiễm nặng nề.
Nhưng tới nay vẫn chưa có giải pháp nào phát huy hiệu quả.
Tuy nhiên sắp tới sẽ có một dự án được đưa vào hoạt động đang mang lại hy vọng hồi sinh cho con sông này.
Có thể điểm lại rất nhiều giải pháp đã từng được thử nghiệm để hồi sinh sông Tô Lịch.
Đó là lấy nước sông Hồng tạo dòng chảy sông Tô Lịch, dùng chế phẩm Redoxy 3C khử ô nhiễm nước.
Công nghệ Nhật Bản phân hủy bùn, nhưng hàng chục năm qua chưa có giải pháp nào phát huy được hiệu quả.
Theo các chuyên gia, để giải cứu sông Tô Lịch cần nhìn vào nguyên nhân trực tiếp gây ô nhiễm con sông.
Con sông này nhiều năm nay không có nguồn cấp nước, mực nước sông Hồng tụt xuống thấp, theo tính toán khoảng 2 đến 8 mét.
Nếu không có mưa thì nguồn cấp nước hàng ngày trên sông Tô Lịch chính là các điểm xả thải.
Trên 13,8 km.
Sông Tô Lịch có tới 456 điểm xả thải, trung bình mỗi ngày tiếp nhận khoảng 160.000 mét khối nước thải sinh hoạt.
Để giải cứu sông Tô Lịch, cần xử lý triệt để nguồn thải xả thẳng xuống sông.
Đây chính là hệ thống cống ngầm chạy dọc sông Tô Lịch.
Sau 5 năm thi công, ống cống gom nước thải cho sông Tô Lịch.
Đang chuẩn bị hoàn thành.
Khi đưa vào hoạt động, nước thải sinh hoạt sẽ trực tiếp đổ vào đường ống này.
Các nhà thầu kỹ sư đang rất tin tưởng.
Các dòng sông sẽ thay đổi đáng kể về diện mạo từ ống cống gom nước thải.
Sau khi nước thải được gom từ cống ngầm sẽ đưa về nhà máy nước thải Yên Xá để xử lý.
Sau đó nguồn nước đảm bảo chất lượng sẽ được đổ ngược trở lại sông Tô Lịch.
Mình đang cố gắng nỗ lực tối đa để thực hiện cái công việc là chạy thử và song.
Sau đấy là mình sẽ chờ đón nước bẩn về công trình để tiến hành chạy.
Với những giải pháp đồng bộ cùng sự đầu tư lớn về nguồn lực.
Hà Nội đặt mục tiêu đến năm 2030, sông Tô Lịch sẽ thực sự chảy trở lại.
Trong dịp kiểm tra tiến độ dự án gần đây nhất.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu đẩy nhanh tiến độ đến năm 2025.
Hoàn thành hệ thống đường ống gom nước thải về nhà máy.